Kính thưa quý vị, ngày 11 tháng 5, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu thẩm vấn các bị cáo có kháng cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba do Nguyễn Thái Luyện và đồng phạm thực hiện.
Theo Viện Kiểm sát, vốn ban đầu của công ty Alibaba là 400 triệu đồng.
Đến năm 2017 tăng lên 1.600 tỷ đồng.
Và khi được hỏi việc tăng này là tăng thật hay tăng hình thức?
Bị cáo Nguyễn Thái Luyện khẳng định con số vốn 1.600 tỷ đồng là thực và đăng ký bằng tài sản.
Viện Kiểm sát cho biết, toàn bộ tài sản bị kê biên là 652 thửa đất với tổng diện tích gần 5 triệu m2.
Được định giá 1.600 tỷ đồng, trong khi bản án sơ thẩm xác định trách nhiệm bồi thường của bị cáo lên tới 2.500 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bị cáo Nguyễn Thái Luyện cho rằng tài sản nêu trong kết luận định giá.
Còn ít hơn số tiền mà bị cáo đã bỏ ra để mua đất.
Chưa tính các chi phí sang lấp, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Tự đánh giá về khả năng bồi thường khắc phục thiệt hại.
Bị cáo Luyện cho rằng, nếu toàn bộ khách hàng đồng ý nhận đất thì chỉ chiếm 1/3 diện tích đất của công ty bị kê biên.
Tài sản công ty còn lại 2/3 và số tiền chiếm đoạt quy kết là 2.500 tỷ đồng.
Nếu quy đổi giá thấp nhất là 1 triệu đồng một mét vuông thì tổng trị giá đã là 5.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Luyện cũng cho biết hiện còn khoảng hơn 1.000 khách hàng.
Không có trong danh sách bị hại.
Do đó, bị cáo Nguyễn Thái Luyện đề nghị để đảm bảo quyền lợi toàn bộ khách hàng có tên và không có tên trong danh sách.
Thì định giá lại tài sản và kê biên tài sản đúng số tiền 2.500 tỷ đồng mà tòa sơ thẩm nói mình chiếm đoạt.
Phần còn lại giao cho công ty Alibaba và được một cơ quan nhà nước giám sát để thực hiện việc bồi thường.
Cũng tại phiên tòa hôm nay, bị cáo Võ Thị Thanh Mai đã thay đổi kháng cáo từ kêu oan sang giảm nhẹ hình phạt.
Đồng thời, bị cáo Võ Thị Thanh Mai cũng cho biết.
Mặc dù rút lại đề nghị thay bị cáo Nguyễn Thái Luyện khắc phục 2.500 tỷ đồng.
Nhưng ông Lê Viết An vẫn tiếp tục nhận nộp 12 tỷ đồng thay cho bị cáo Võ Thị Thanh Mai để khắc phục đối với tội rửa tiền.